Từ đầu tháng 6 đến nay, thời tiết nắng nóng với nền nhiệt cao, thậm chí có ngày lên tới trên 45 độ C.
Nắng nóng làm ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống và sinh hoạt của người dân.
Nhưng vì công việc mưu sinh nên nhiều người lao động vẫn phải ra đường vào thời điểm nắng nóng gay gắt nhất.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại Hà Nội.
Đây là công việc hàng ngày của chị Nguyễn Thị Lan, thường trú ở huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Chị đang làm việc cho một công ty môi trường trên địa bàn quận Thanh Xuân.
Những ngày nắng nóng cao điểm này, chị vẫn phải đi đến từng ngõ, từng nhà để thu gom và đưa về nơi tập kết.
Do đặc thù công việc, nhất là mỗi khi thời tiết nắng nóng, rác thải lại nhanh bốc mùi hơn.
Còn với những người đàn ông này, sau những chuyến vận chuyển hàng hóa trong thời tiết nắng nóng như đổ lửa.
Họ tranh thủ ngả lưng trên võng để lấy lại sức khỏe và chờ đợi chuyến hàng tiếp theo.
Công việc ít nhưng thời tiết nắng nóng cũng ảnh hưởng nhiều đến cuộc sống mưu sinh.
Nắng như thế này mà ảnh hưởng đến cuộc sống thật thì không có việc thì muốn mong cho có việc.
Có việc không làm được. Thật với anh em mà thế không có được gì đâu.
Ngồi chơi may chỗ này còn có bóng mát, không có thì chết nắng.
Nắng nóng là nói chung là khó chịu. Nói chung là cũng nhiều, người ta uống nhiều. Người đi đường, người dân quanh đây nó uống nhiều.
Chủ yếu là mọi người ra đây là để giải khát.
Khát thôi, nắng nóng thì chỉ có giải khát thôi.
Dự báo hè năm nay sẽ tiếp tục ghi nhận những kỷ lục nắng nóng.
Toàn miền Bắc và Bắc Trung Bộ sẽ có nền nhiệt cao hơn trung bình nhiều năm trước.
Nắng nóng có thể gây ra nhiều bệnh.
Cơ quan chức năng khuyến cáo khi ra đường, người dân nên sử dụng đầy đủ các phương tiện chống nắng.
Và thường xuyên bổ sung nước.